Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết trong 3 ngày tới tại các tỉnh Đông Bắc Bộ chủ đạo vẫn là rét buốt.
Bởi không khí lạnh sẽ có quá trình tăng cường trong ngày mai và ngày kia là 27 và 28 tháng 1.
Ngoài ra trong thời kỳ này lại xuất hiện một vùng hội tụ gió từ phía tây sang.
Vì thế khu vực sẽ có mưa, mưa nhỏ trở lại.
Nhiệt độ trong 2 ngày tới ở mức thấp, trời rét hại.
Từ ngày 29 tháng 1 sẽ chuyển sang rét đậm.
Tương tự các tỉnh Tây Bắc Bộ trời cũng mưa rét trong những ngày tới.
Khi chịu ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường và hình thế gây mưa trên cao.
Nhiệt độ cao nhất 2 ngày tới ở mức thấp, trời rét hại diện rộng.
Từ 29 tháng 1 mưa giảm, nhiệt độ sẽ tăng nhẹ trở lại.
Không khí lạnh tăng cường cũng khiến cho mưa ở miền Trung cũng gia tăng hơn.
Dự báo các tỉnh từ Thanh Hóa xuống đến Thừa Thiên Huế có mưa và mưa nhỏ rải rác.
Về nhiệt độ, trời rét hại và rét đậm diện rộng ở các tỉnh phía Bắc như Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Còn lại trời rét sâu khi nhiệt độ cao nhất đều ở dưới ngưỡng 20 độ trong 3 ngày sắp tới.
Còn khu vực phía Nam đèo Hải Vân, gió mùa tăng cường nên các tỉnh từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa có mưa và mưa rào.
Người dân đề phòng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm đi kèm trong cơn dông.
Các tỉnh từ Đà Nẵng xuống đến Bình Định trời rét về đêm, ngày trời lạnh với nhiệt độ 22 hai mươi 25 độ.
Vùng từ Phú Yên xuống đến Bình Thuận, nhiệt độ cao hơn, giao động từ 26 đến 30 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới tiếp tục ít mưa, ngày nắng.
Tuy nhiên do tác động của không khí lạnh khuếch tán nên nhiệt độ cao nhất chỉ từ 25 đến 28 độ.
Về đêm và sáng trời rét, khi nhiệt độ hạ về chỉ từ 16 đến 19 độ, có nơi thấp hơn.
Riêng các tỉnh thành miền Nam, cường độ nắng còn mạnh nên trời còn khá nóng với nhiệt độ cao nhất từ 31 đến 34 độ vào thời điểm trưa chiều.
Và đến tối và đêm nhiệt độ mới giảm thấp, còn từ 21 đến 24 độ.
Trời se se lạnh ở các tỉnh thành miền Đông Nam Bộ.